Trước diễn biến phức tạp khó lường về đường đi của bão số 4, huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Thành phố Hải Phòng đã huy động tổng lực cho công tác phòng chống và ứng phó kịp thời bão số 4.
Tại cảng Bạch Long Vĩ, lực lượng chức năng đã kêu gọi các phương tiện ngoài khơi vào bờ tránh bão.
Theo quan sát của đồn biên phòng Bạch Long Vĩ và trạm radar hải quân.
Có 16 phương tiện đang hoạt động quanh đảo Bạch Long Vĩ, cách từ 1 đến 15 hải lý.
Hiện đang kêu gọi vào đất liền.
Các cơ quan đơn vị khu dân cư trên đảo phải thường xuyên theo dõi diễn biến bão đi qua.
Sẵn sàng làm tốt công tác chuẩn bị trăng chống nhà cửa, kho hàng và hoa màu, tổ chức trực ban 24 trên.
Huyện cũng đã sẵn sàng sơ tán dân, tập trung huy động lực lượng, phương tiện.
Chuẩn bị tốt lương thực, thực phẩm và nước uống, sẵn sàng ứng phó với bão số 4.